Trong không khí rất phấn khởi khi Việt Nam và EU vừa ký chính thức Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA vào chiều 30 tháng 6 tại Hà Nội.
Bày tỏ vinh dự có mặt tại Việt Nam trong những ngày này.
Trong quan hệ Việt Nam và Liên minh châu Âu, thể hiện mong muốn của cả hai bên trong hai lĩnh vực này.
Đồng thời củng cố hơn nữa mối quan hệ.
Đối tác và hợp tác toàn diện tốt đẹp giữa hai bên.
Với EVFTA và EVIPA, hai bên mong muốn quan hệ hợp tác tiến xa hơn nữa trên cơ sở thực hiện những cam kết chung.
Và tập trung nhiều hơn vào lĩnh vực thương mại, đầu tư.
Và đội ngũ những cán bộ đàm phán của hai bên, đồng thời gửi thông điệp rằng Liên minh châu Âu và Việt Nam.
Muốn hợp tác mạnh mẽ với nhau về thương mại tự do và bền vững nhằm mang lại lợi ích chung cho người dân và doanh nghiệp hai bên.